Sau 10 ngày làm việc nghiêm túc, sáng nay, ngày 22 tháng 9, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Nhiều dự án luật quan trọng đã được các đại biểu thảo luận và xem xét tại kỳ họp lần này.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, phiên họp thứ ba Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành tất cả các nội dung đề ra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về 13 dự án luật, một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai sắp tới.
Một trong những dự án luật quan trọng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp thứ ba này là dự án luật quy hoạch.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu băn khoăn với tình trạng luật quy hoạch quá nhiều nhưng không hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực đang diễn ra ở tất cả các bộ, ngành địa phương và ngày càng có xu hướng gia tăng như hiện nay.
Ngoài ra, nhiều quy hoạch vùng được lập nhưng không rõ đối tượng quản lý, không quy định trách nhiệm tổ chức thực hiện nên không thể triển khai thực hiện được.
Liệu luật này ra đời có khắc phục được những hạn chế này không?
Đánh giá nói là do cái quy hoạch nó quá nhiều. Thế thì hỏi chứ vậy nay mai ban hành cái quy hoạch này ra mới ra thế này thì liệu có hạn chế được hay không? Bởi tôi thấy là nó cũng đã gọi quy hoạch thì tỉnh quy hoạch thì là thành phố đô thị quy hoạch, nông thôn quy hoạch đâu có bỏ được, đúng không? Bây giờ thêm mấy quy hoạch vùng nữa, quy hoạch thì càng tăng thêm chứ đâu có phải giảm đi.
Thì đánh giá công nghệ thì có đúng không?
Trong thời gian vừa qua làm rất là nhiều và lãng phí cái tiền làm cái quy hoạch, tính tổng thể lên đến 8.000 tỷ.
Thế thì bây giờ theo vừa có ý kiến của đồng chí Tổng thư ký thì có nêu rằng là cái luật quy hoạch này ra đời.
Thì sẽ đề nghị anh phân tích thêm những cái hạn chế.
Thế thì tôi cũng mong muốn là ở đây là.
Có thể nêu sơ bộ là cái độ, cái tiền, cái kinh phí mà giảm đi trong cái công tác làm quy hoạch.
Trong thời gian tới thì nó sẽ giảm đi được khoảng bao nhiêu phần trăm.
Một nội dung khác cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến tại kỳ họp này.
Là báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Các đại biểu cho rằng đã đến lúc phải nhìn nhận nghiêm túc rằng.
Việc gia tăng tội phạm diễn biến ngày càng phức tạp là điều tất yếu, từ đó để tìm ra hướng giải quyết.
Các đồng chí đánh giá rằng tội phạm về môi trường giảm 3% vì sự việc.
Nhưng mà thực sự ra thì chúng ta lại thấy đang ồn ào lên chính lúc này là sự vi phạm về vấn đề môi trường.
Có thể là sự việc nó ít hại, giảm 3%, các đồng chí số liệu công chí là 3%.
Nhưng mà hình như rằng nó lại nặng nề và bây giờ chúng ta mới nghiêm khắc.
Để ta nhìn lại thật sự vấn đề ngay chỗ đâu.
Như vậy là ở ngay cái chỗ này không chỉ là số liệu thống kê mà vấn đề phân tích.
Sau 10 ngày làm việc nghiêm túc, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Theo dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có thêm một phiên họp nữa.
Để bàn thảo về những dự án luật quan trọng trước khi trình ra Quốc hội xem xét.
Thảo luận tại phiên họp thứ hai sắp diễn ra.